Một vụ tai nạn lao động thương tâm vừa xảy ra tại công trình đang thi công của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắk.
Một phần giàn giáo của công trình này đã bị sập trong khi đang đổ bê tông khiến 8 người bị thương.
Tám nạn nhân của vụ sập giàn giáo được đưa đi cấp cứu tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đa số các bệnh nhân bị đa chấn thương. Sau khi thăm khám, bệnh viện đã nhập viện điều trị 5 bệnh nhân.
Riêng bệnh nhân Lê Thị Liên sinh năm 1960, gãy cổ chân phải được chuyển mổ cấp cứu, còn lại hai bệnh nhân bị thương nhẹ được xuất viện.
Công trình Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắk có diện tích xây dựng hơn 1.000 m2.
Công trình do Ban Quản lý Dự án Đầu tư Xây dựng và Công nghiệp tỉnh Đắk Lắk làm chủ đầu tư và công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Phú Xuân là đơn vị thi công.